Lễ hội áo dài thành phố Hồ Chí Minh lần thứ tư năm 2017 diễn ra từ ngày 3 tháng 3 đến ngày 17 tháng 3.
Do Sở Du lịch Tp Hcm phối hợp cùng Hội Liên hiệp Phụ nữ tổ chức mang chủ đề.
Duyên dáng áo dài thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình năm nay diễn ra với các hoạt động tôn vinh, biểu diễn thời trang.
Các hoạt động giao lưu, tương tác giữa người biểu diễn và khách tham quan.
Nhằm mang những giá trị nghệ thuật truyền thống đến gần hơn với du khách và công chúng.
Đặc biệt là trong sáng nay ngày 5 tháng 3 đã diễn ra chương trình đồng diễn.
Diễu hành áo dài với chủ đề Tôi yêu Việt Nam thu hút hơn 3.000 người cùng áo dài xuống phố.
Hơn 3.000 bạn trẻ với chủ yếu là nữ sinh các trường đại học, cao đẳng và trung học phổ thông.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia chương trình đồng diễn Diễu hành áo dài Tôi yêu Việt Nam.
Mang theo thông điệp về vẻ đẹp trường tồn của tà áo dài dân tộc.
Trong dòng chảy của cuộc sống hiện đại.
Màn đồng diễn trên phố đi bộ Nguyễn Huệ với điểm nhấn là tiết mục xếp hình bản đồ Việt Nam.
Với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa thiêng liêng của Tổ quốc.
Tình yêu quê hương, đất nước nơi các bạn trẻ càng được nhân lên gấp bội.
Với hàng ngàn tà áo dài tung bay trong buổi sáng bình yên, khắc họa hình ảnh một Việt Nam hòa bình.
Thân thiện, mến khách và luôn đoàn kết gắn bó, vững vàng trước những thử thách.
Để bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia.
Sau màn đồng diễn, hàng ngàn tà áo dài thướt tha lại nhẹ nhàng xuống phố.
Theo những vòng quay xe đạp lướt qua thành phố thân yêu.
Rất là tự hào khi là người con gái Việt Nam được mặc những chiếc áo dài do quốc phục của.
Nước mình để biểu diễn cho chương trình ngày hôm nay thì em rất là.
em thấy nó có ý nghĩa thực tế vừa mang tà áo dài đến với những du khách nước ngoài

Vừa có ý nghĩa thực tế hơn so với giới trẻ.
Những tà áo dài giản dị mà đáng yêu cùng tung bay trên đường phố qua các di tích lịch sử.
Văn hóa tiêu biểu, những điểm tham quan nổi tiếng của thành phố Hồ Chí Minh như nhà bưu điện.
Nhà thờ Đức Bà, đường sách Dinh Thống Nhất, công viên 30 tháng 4.
Cũng đã tạo sự thích thú cho nhiều du khách nước ngoài.
Quá bất ngờ khi thấy hàng ngàn chiếc áo dài xuất hiện tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Và tôi không thể không tò mò để bước sang đây, hòa mình vào không khí tại đây.
Phải nói là những phụ nữ trong tà áo dài ở đây hôm nay quá đẹp.
Quá tuyệt vời khi tôi có mặt ở đây ngày hôm nay.
Tôi rất thích và đã chụp rất nhiều ảnh về tà áo dài của các bạn.
Tôi muốn may một bộ mà chắc là không mặc vừa.
Bởi vì người phụ nữ Việt Nam rất nhỏ nhắn xinh đẹp và đặc biệt quyến rũ trong trang phục áo dài.
Chương trình đồng diễn diễu hành áo dài nối tiếp cùng các hoạt động của lễ hội duyên dáng áo dài đang diễn ra.
Không chỉ là sân chơi của những nhà thiết kế, nghệ sĩ trình diễn.
Mà chính là để tất cả mọi người cùng thể hiện tình yêu với áo dài, tôn vinh áo dài.
Đưa áo dài trở lại vị trí một loại trang phục truyền thống đặc biệt trong cuộc sống đời thường.